Thưa quý vị, Công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa chuyển hồ sơ vụ án giết người xảy ra vào ngày 6 tháng 6 năm nay.
Tại phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định thụ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Đến thời điểm hiện tại, Nguyễn Minh Tới sinh năm 1999, chú phường Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn.
Nghi can trong vụ án vẫn đang điều trị bỏng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 23 h ngày 6 tháng 6, tại nhà của Nguyễn Minh Tới ở phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Xảy ra vụ cháy xăng khiến bốn người trong gia đình bị bỏng, gồm Nguyễn Minh Tới và cha mẹ cùng một em trai 11 tuổi.
Trong đó cha của Tới là ông Nguyễn Tấn Lợi sinh năm 1968 bị bỏng rất nặng, được đưa đi bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Định cấp cứu.
Đến khoảng giờ 5 phút ngày 8 tháng 6, ông Lợi đã tử vong tại bệnh viện.
Nhận tin báo, công an thị xã An Nhơn đã tiến hành khám nghiệm điều tra và đến thời điểm hiện tại xác định Tới là nghi can thực hiện việc tạt xăng dẫn đến vụ việc đau lòng trên.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội tạm giữ để xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đây là nhóm thanh niên đã điều khiển xe máy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên một số tuyến phố xung quanh Hồ Hoàn Kiếm và gây tai nạn cho người đi đường vào rạng sáng ngày.
7 tháng 6. Đây là nhóm thanh niên điều khiển xe máy đi với vận tốc cao, bấm còi inh ỏi xung quanh một số tuyến phố khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Một trong số những phương tiện này đã đâm vào người dân đang dừng chờ đèn đỏ ở nút giao thông Hàng Tre, Hàng Thùng, phường Lý Thái Tổ, khiến nạn nhân bị thương rất nặng.
Khi thấy lực lượng công an, nhóm đối tượng trên đã rẽ ra làm nhiều hướng và bỏ chạy.
Không ai là người rủ dê. Đây là em chỉ lên là chỉ để buổi trưa chỉ để lượn nước để lượn thôi.
Sau thì có ra lượng thì có gặp đoàn thì em có gộp vào đi cùng ạ.
Thế mình đi với tốc độ bao nhiêu? Em phải 80 90.
Em đi những tuyến phố là từ Lóc Hầm Kim Liên chạy về Lê Duẩn, xong rồi rẽ vào Hồ Alen, xong rồi ra đi qua Hàng Bài, rẽ vào Thi Sách, ra Nhà Hát Lớn, xong vào phố Cổ, xong rồi lại tu về Lóc Hầm. 11 rưỡi.

Có một đoàn đua khoảng 20 xe đi qua với tốc độ cao thì chúng cháu có đi theo nhưng đi cuối và với tốc độ khoảng 60-70. Cháu biết đua xe là vi phạm pháp luật.
Trong số 14 đối tượng này, có những đối tượng còn rất trẻ tuổi, đang là học sinh, do ham chơi, đua đòi nên tham gia đua xe và cổ vũ đua xe.
Hai trong số 14 đối tượng đã có tiền án về các tội danh liên quan đến.
Cố ý gây thương tích, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đa phần là các đối tượng đều đã bỏ học. Các đối tượng này là hầu như là do tự phát.
Tổ chức các đối tượng thường xuyên là buổi tối là ra ngoài đi lượn lờ, sau đó là tụ tập nhau, sau đó phát sinh dẫn đến cái việc chạy xe.
Hiện Công an quận Hoàn Kiếm đang sàng lọc để làm rõ vai trò của từng đối tượng nhằm đưa ra các hình thức xử lý phù hợp theo quy định của pháp luật.